Bộ Giao thông Vận tải vừa thông qua mức giá mới qua các trạm thu phí từ 865.000 đồng đến 4.540.000 đồng đi theo lộ trình tuyến quốc lộ 1 cũ.
Từ 955.000 đồng đến 4.805.000 đồng đi theo lộ trình tuyến cao tốc Pháp Vân Cao Bồ, từ 175.000 đồng đến 940.000 đồng đối với tuyến quốc lộ 14.
Theo đó, mức giá mới sẽ được áp dụng theo các phương án sau.
Tổng giá vé cho một xe đi từ Lạng Sơn đến Bạc Liêu qua 29 trạm thu phí lộ trình tuyến quốc lộ 1 cũ là.
Loại 1 865.000 đồng, loại 2 1.238.000 đồng, loại 3 1.823.000 đồng, loại 4 2.975.000 đồng, loại 5 4.540.000 đồng.
Trong đó có trạm thu giá Tàu Xuyên.
Hiện tại đang tạm dừng thu nên giá ở mức 0 đồng. Tổng giá vé cho một xe đi từ Lạng Sơn đến Bạc Liêu qua 29 trạm thu theo lộ trình tuyến đường cao tốc Pháp Vân - Cầu Bồ là.
Loại 1, 955.000 đồng, loại 2, 1.358.000 đồng, loại 3, 1.978.000 đồng, loại 4, 3.150.000 đồng, loại 5, 4.805.000 đồng.
Trong đó có trạm thu giá Tào Xuyên hiện tại đang tạm dừng thu nên mức giá là 0 đồng.
Tổng giá vé cho một xe đi qua 5 trạm thu giá theo lộ trình tuyến quốc lộ 14 là: loại 1, 175.